Sau một năm đi vào hoạt động, Tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng đã chủ động nghiên cứu, tư vấn cho Thủ tướng về quan điểm chính sách chỉ đạo điều hành kinh tế, giải pháp thực hiện, tham gia ý kiến vào các vấn đề, văn bản chính sách được Thủ tướng và các phó thủ tướng giao, chủ động phối hợp với các bộ ngành, cơ quan nghiên cứu, nhà khoa học, tham gia công tác truyền thông, chia sẻ thông tin, thông điệp chính sách, tạo sự đồng thuận trong xã hội.
Đây là báo cáo của Tổ tư vấn Kinh tế của Thủ tướng tại buổi làm việc với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vào chiều nay. Các đề xuất của tổ tư vấn về cơ bản là đúng hướng, phù hợp với bối cảnh và tình hình kinh tế của đất nước. Trong đó, không ít các đề xuất về quan điểm chính sách và giải pháp cụ thể được ghi nhận, đã và đang trở thành quan điểm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và được triển khai thực hiện. Nhiều số liệu phân tích, định lượng của tổ tư vấn đã được ghi nhận và giúp Thủ tướng Chính phủ có thêm thông tin sử dụng tại các diễn đàn.
Thông qua các buổi làm việc với các bộ, ngành địa phương và trao đổi thảo luận với các tổ chức tài chính quốc tế, các nhà khoa học tại các buổi tọa đàm và hội thảo, tổ cung cấp thông tin về diễn biến tích cực của nền kinh tế, góp phần tạo sự đồng thuận trong xã hội.
Tuy nhiên, nhiều khuyến nghị chính sách của tổ tư vấn chưa trở thành chính sách của chính phủ. Tổ chức triển khai khuyến nghị chính sách của tổ khi đã được Thủ tướng chấp nhận còn chậm.
Thủ tướng yêu cầu tại buổi họp, các thành viên cần thảo luận để làm rõ hơn những hạn chế của tổ tư vấn hiện nay.
Cũng như đưa ra các ý kiến, nghiên cứu đánh giá về chiến tranh thương mại trên thế giới hiện nay, có ảnh hưởng tác động đến kinh tế của Việt Nam như thế nào, nhằm tìm ra phương hướng và tránh được vòng xoáy của cuộc chiến tranh thương mại này.
Các thành viên cũng cần đưa ra ý kiến để phát triển và ổn định kinh tế vĩ mô, phát triển thị trường vốn.